cái vàng cao như thế này thì nó sẽ vệ sinh và nó sạch hơn với lại chế dâu là chế dâu loại giống dâu nhật đó nó sẽ ngọt hơn những cái vườn dâu khác
đứa trẻ bây giờ thì cũng rất là ưa chuộng những cái khu du lịch mà mang tính cách là vừa là có thể đi du lịch chụp hình được
mà vừa là có một sản phẩm sạch sửa cơ để mang về nhà đảm bảo sức khỏe của gia đình

Cũng có thể là một món quà để mà tặng cho người thân bạn bè. Khi được hỏi về hướng đi sắp tới, Thạc sĩ Lê Quốc Đức mạnh dạn bảo rằng.
Sẽ tiếp tục đầu tư mở rộng diện tích, trồng những loại cây độc đáo để phục vụ du khách tham quan, trải nghiệm.
Cùng với đó sẽ cho ra đời những loại rau siêu sạch cung cấp cho người tiêu dùng và hướng đến xuất khẩu.
Để thúc đẩy phong trào khởi nghiệp trong nông nghiệp.
Trong những năm qua, Đảng và Nhà nước đã có.
Nhiều chính sách hỗ trợ nông dân từ miễn thuế trong nông nghiệp, thủy lợi phí.
Cho đến trợ cấp giống, hỗ trợ giống cây miễn phí, vân vân.
Gần đây, Bộ Kế hoạch và Đầu tư đã lấy ý kiến đóng góp cho dự thảo nghị định.
Về chính sách khuyến khích doanh nghiệp đầu tư vào nông nghiệp nông thôn.
Trong năm 2018 và thời gian tới, Bộ tiếp tục tham mưu Chính phủ để có những chính sách.
Những cơ chế hấp dẫn hơn, khuyến khích hơn các doanh nghiệp, các thành phần kinh tế đầu tư vào khu vực nông nghiệp.
Thí dụ nhưng một trong những chùm chính sách rất lớn đó là sửa đổi cái nghị định 210 đầu tư khu vực nông nghiệp.
Thì hiện nay các bộ ban ngành, Bộ Kế hoạch Đầu tư là cái cơ quan chủ trì.
Cho đến nay cũng đã chuẩn bị cơ bản xong, thời gian tới rất gần đây là chính phủ sẽ ban hành.
Cùng với đó là các cái cơ chế chính sách khác sẽ được điều chỉnh theo hướng là khuyến khích các thành phần kinh tế.
Nhất là các doanh nghiệp, trong đó có doanh nghiệp vừa nhỏ tập trung đầu tư nhiều hơn vào khu vực này.
Với sự nỗ lực của.
Ngành nông nghiệp và các giải pháp cụ thể, năm 2017 đã có gần 2.000 doanh nghiệp thành lập mới trong lĩnh vực nông lâm thủy sản.
Tăng 3,8% so với năm 2016, nâng tổng số doanh nghiệp hoạt động trong ngành lên hơn 5.600.
Sự tham gia của nhiều doanh nghiệp, đặc biệt là sự góp mặt của nhiều bạn trẻ khởi nghiệp trong lĩnh vực nông nghiệp.
Đã tạo ra sức bật quan trọng để ngành nông nghiệp gặt hái được những thành công.
Dù phải đối phó với thiên tai, song kết thúc năm 2017.
Tăng trưởng của toàn ngành nông nghiệp vẫn đạt 2,94%, vượt mục tiêu so với chính phủ đề ra là 2,8.
Qua thực tế cho thấy, khởi nghiệp đã khó, khởi nghiệp trong nông nghiệp càng khó hơn.
Hệ sinh thái khởi nghiệp tại Việt Nam đang phát triển nhanh.
Nhiều thanh niên về quê hương khởi nghiệp trong lĩnh vực nông nghiệp.
Tuy nhiên, nông nghiệp là lĩnh vực còn chịu nhiều rủi ro do tác động của môi trường khí hậu.
Do vậy, cùng với các giải pháp của ngành nông nghiệp, các bộ ngành liên quan.
Đặc biệt là các địa phương.
Cần có các cơ chế chính sách phù hợp để khuyến khích thu hút các bạn trẻ trở về quê hương khởi nghiệp trong nông nghiệp.
Với vốn tri thức và nhiệt huyết của tuổi trẻ.
Sẽ tạo nền tảng vững chắc cho phát triển kinh tế của các địa phương.
Và tạo động lực cho nông nghiệp 4.0 đang hình thành và phát triển mạnh mẽ tại Việt Nam.
Thưa quý vị và các bạn.
Là một quốc gia nông nghiệp, Việt Nam đang nhanh chóng hội nhập với thế giới.
Kéo theo đó là xu thế tất yếu phải đổi mới sản xuất, đổi mới tư duy trong ngành nông nghiệp.
Tuy nhiên, thực trạng nông nghiệp Việt Nam với nhiều hạn chế trong sản xuất đã khiến cho giá trị nông sản làm ra chưa cao.
Và một bộ phận không nhỏ nông dân vẫn còn nghèo khó.
Vì vậy, phong trào khởi nghiệp quốc gia hiện đang được Đảng và Nhà nước hết sức quan tâm chú trọng.
Nhằm từng bước thúc đẩy kinh tế khu vực nông thôn phát triển, góp phần nâng cao thu nhập cho người dân.
Tuy nhiên, để phong trào khởi nghiệp trong nông nghiệp phát triển mạnh hơn trong thời gian tới.
Thì rất cần có những chính sách cụ thể, đặc thù riêng của lĩnh vực khởi nghiệp trong nông nghiệp.
Và đến đây thì chương trình Nông nghiệp chuyển động cũng xin được tạm dừng.
Mọi câu hỏi của quý vị và các bạn quan tâm đến chương trình xin gửi về chương trình theo địa chỉ.
Chương trình Nông nghiệp chuyển động, Phòng Kinh tế Truyền hình Nhân dân, số 71 Hàng Trống, Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Email nongnghiepchuyenđong@gmail.com.